Dòng người hồi hương từ các tỉnh phía Nam tiếp tục đổ về miền Trung và các tỉnh Tây Nguyên.
Họ phần lớn là những gia đình công nhân thất nghiệp, không đủ tài chính để trụ lại nơi đất khách quê người do dịch Covid-19.
Để về được quê nhà, phần lớn họ phải chạy xe máy hàng trăm cây số, thời tiết thay đổi thất thường, mưa gió liên tục.
Nhưng nhiều người vẫn liều mình đi đường đèo, chạy xe máy xuyên đêm để kịp về quê nhà trên cung đường di chuyển hàng trăm cây số.
Họ đã nỗ lực hết mình để làm sao về được quê nhanh nhất, tiết kiệm nhất.
Nhanh nhất là đi xuyên đêm, còn tiết kiệm nhất là bạ đâu nghỉ đó.
Thậm chí là nằm bên vệ cỏ, đống gạch bên đường, đồ ăn có gì mang theo thì ăn đó.
Có món dễ nuốt thì nhường phần con, cuộc sống quá khó khăn, có cơ hội họ phải về quê.
Ngồi đợi hết dịch, chả biết đến khi nào mới về được, biết là chạy xe máy một quãng đường dài rất nguy hiểm.
Nhưng vẫn phải bấm bụng về nhà nương tựa ông bà ngoại, ông bà nội, bởi tiền mua sữa cho con nhỏ cũng đã cạn mất rồi.
Trong 2 ngày gần đây nhất là ngày mùng 4.
Có khoảng hơn 7.000 người về quê đi qua Đà Nẵng.
Rất nhiều tổ chức từ thiện đã hỗ trợ họ những khó khăn gặp phải bên đường, trên con đường hồi hương đau khổ này.
Tuy nhiên, trên hành trình di chuyển về quê, nhiều người mang theo cả con nhỏ sẽ vô cùng vất vả và cả nguy hiểm không thể lường hết được.
Có cặp vợ chồng từ miền Nam về Sơn La đã phải trả giá bằng chính mạng sống của người chồng. Câu chuyện thật đau lòng.
Vậy nên việc hồi hương dù có gấp rút đến mấy thì an toàn cho mình và người thân vẫn phải đặt lên hàng đầu.